Các trinh sát đã khoanh vùng, xác định đối tượng đang lẩn trốn ở khu vực bản Phi Công, xã Hửa Ngài, huyện Mường Trà.
Khi các trinh sát ập đến vô hiệu hóa vũ khí, bắt giữ đối tượng thì lúc này đối tượng có dấu hiệu mệt lả.
Ngay sau đó, tổ công tác đã đưa đối tượng về trạm y tế xã Xá Tổng, cách đó khoảng 5 km để cấp cứu, nhưng nghi can đã tử vong ngay sau đó.
Qua khám nghiệm tử thi và căn cứ vào lời khai của nghi can cho thấy trong quá trình trốn chạy, nghi can đã ăn lá ngón tự sát.